Trộn lẫn vào nhau, nền nhiệt lúc này chỉ khoảng từ 15 đến 18 độ.
Trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh có quá trình ổn định và tiếp tục dịch chuyển lệch về phía đông.
Vì thế tại Bắc Bộ tiếp tục duy trì tình trạng nhiều mây, có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù trộn lẫn.
Nền nhiệt ngày hôm nay chỉ từ 21 đến 23 độ, trời vẫn còn rét cả ngày lẫn đêm.
Riêng khu vực các tỉnh Lào Cai, phần phía tây của tỉnh Yên Bái, khu vực phía tây của Sơn La.
Khu vực Lai Châu, Hòa Bình không chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Vì thế trời có nắng về trưa và chiều, nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ tăng lên mức từ 25 đến 27 độ.
Với miền Trung, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh, trong đêm qua từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh.
Trời tiếp tục có mây nhiều và mưa nhỏ ở mức giải rác.
Trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh trên đà suy yếu, mưa ở phần phía bắc miền Trung giảm xuống còn ở một vài nơi.
Nên nhiệt độ sẽ tăng nhẹ lên mức từ 25 đến 26 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận.
Nằm ngoài vùng tác động của khối không khí lạnh.
Hôm nay trời tạnh giáo, có nắng sớm, nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Trong khoảng từ 25 đến 28 độ.
Còn khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ cao từ 28 đến 31 độ.
Ở phía nam, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ nằm trọn trong khối không khí ổn định, ngăn cản sự phát triển của mây.
Vì thế trong ngày hôm nay, cả Tây Nguyên và Nam Bộ trời đều không có mưa, nắng từ sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh Tây Nguyên phổ biến trong khoảng từ 29 đến 31 độ.
Với Nam Bộ, nhiệt độ là từ 33 đến 35 độ và nắng nóng tiếp tục xảy ra cục bộ ở các tỉnh miền đông của Nam Bộ.
Trên biển, vùng biển phía đông bắc khu vực Bắc Biển Đông, vùng biển phía tây khu vực Nam Biển Đông.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Với khu vực huyện đảo Hoàng Sa.
Gió hướng đông bắc đến đông với cường độ mạnh cấp 4, cấp 5.
Còn ở khu vực biển huyện đảo Trường Sa có gió đông bắc mạnh cấp 5.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.